Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy, Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung lực lượng áp dụng đồng bộ các biện pháp đấu tranh và đã triệt phá thành công một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 14 bánh heroin.
thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm ma túy công an tỉnh lào cai đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung lực lượng áp dụng đồng bộ các biện pháp đấu tranh và đã triệt phá thành công một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy thu giữ mười bốn bánh heroin
Tang vật thu giữ gồm 14 bánh heroin và một số giấy tờ có liên quan. Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số heroin trên với giá 20 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được cơ quan tiếp tục mở rộng điều tra.